Sáng nay, Quốc hội nghe và thảo luận về dự án luật đầu tư công sửa đổi.
Vấn đề điều chỉnh tiêu chí phân loại dự án quan trọng cấp quốc gia nhận được nhiều ý kiến của các đại biểu.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Về tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia, dự án nhóm A, B, C.
Nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội đề nghị giữ nguyên các tiêu chí về tổng mức đầu tư trong phân loại các dự án.
Vì quy định hiện hành không phát sinh vướng mắc.
Ngược lại, nếu điều chỉnh như đề xuất của chính phủ sẽ gây xáo trộn lớn trong chuyển dịch phân loại, quản lý dự án.
Trong hai nhiệm kỳ Quốc hội khóa 13 và khóa 14, chỉ có hai dự án quan trọng quốc gia trình Quốc hội. Việc lý giải mức vốn 10.000 tỷ hiện nay là bất cập, sau đó tính.
Thêm trượt giá tăng trưởng dự báo cho tương lai để đưa lên 20.000 tỷ là không thuyết phục. Mức hạn 10.000 tỷ giai đoạn trước là cao vì 10 năm chỉ có 2 dự án đạt tiêu chí quan trọng quốc gia. Thực ra mức 10.000 tỷ cũng là cao so với quy mô chi đầu tư hàng năm của ngân sách trung ương, không tính bổ sung cho địa phương thì chỉ hơn 80.000 tỷ đồng. Vì vậy, tôi đề nghị giữ nguyên tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia. Trong khi đó, Chính phủ và một số đại biểu Quốc hội đề nghị điều chỉnh dự án quan trọng quốc gia.
Từ mức vốn 10.000 tỷ lên 20.000 tỷ đồng.
Mức vốn dự án A, B, C tăng lên tương ứng để phù hợp với thực tiễn.
Bởi lẽ vấn đề đầu tư bấy lâu nay còn nhiều nút thắt cần được giải quyết.
Mức vốn 10.000 tỷ đồng để xác định dự án quan trọng quốc gia được áp dụng từ năm 1997 là không còn phù hợp.
Đầu tư công vẫn đang là nút thắt khó gỡ đối với tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Để đảm bảo quan điểm khi xây dựng dự án luật đầu tư công sửa đổi là phân cấp phân quyền mạnh.
Về thẩm quyền gắn với quy định rõ trách nhiệm cần được thể hiện rõ ở điều 59 này.
Cần phải rõ trách nhiệm, kiểm tra giám sát, đảm bảo điều hành thực hiện kế hoạch đầu tư công.
Linh hoạt, hiệu quả, sát thực tế.
Phù hợp với quy định pháp luật, tăng cường hậu kiểm, khắc phục những bất cập trong phê duyệt.
Điều hành kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016 2020. Qua giám sát của Ủy ban Kinh tế.